Thưa quý vị, giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua vùng biển phía Bắc nên khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Sẽ có mưa rào và rông, trong mưa rông có thể xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và do đó cảnh báo toàn bộ tàu thuyền và các hoạt động khác tại các vùng biển trên.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của lốc xoáy và gió giật mạnh.
Các chủ thuyền cần hết sức lưu ý và di chuyển đến nơi tránh trú an toàn.
Trong khi đó mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to đến rất to.
Cũng là hình thái thời tiết chủ đạo trên đất liền ở cả ba miền.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn có thể gây ngập úng.
Tại các khu đô thị và sạt lở đất ở những sườn dốc cao.
Vì vậy quý vị nên hạn chế ra ngoài đường những khi trời mưa lớn để đảm bảo an toàn.